năm hai nghìn mười tám các đối tượng mang theo búa đục kìm cộng lực đến trụ sở xã tam giang
cậy cửa phòng kế toán phá kết sắt lấy số tiền hơn bốn trăm linh triệu đồng

dự kiến phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra trong hai ngày
tiếp theo là những thông tin về chuyên án tuổi phạm
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng Phạm Hải Quân, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số 9 Phan Chu Trinh,
Và đối tượng Chu Hải Đăng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội là đối tượng Lê Anh Vũ, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 15, cụm 4, phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.